Của chúng ta càng phát triển, khi cái nền công nghiệp càng phát triển, công nghệ càng phát triển.
Thì rõ ràng là cái vấn đề ô nhiễm không khí cũng là một vấn đề đang được xã hội rất quan tâm.
Cái nguyên nhân gây ra ô nhiễm không khí nó có đến từ rất nhiều nguyên nhân.
Tuy nhiên rằng trên các thông tin báo chí cũng có nói đến một vấn đề đó.
Chính là cái tác hại của bụi mịn xuất hiện ở trong không khí.
Nó gây ra một cái tác hại rất là lớn và không hề nhỏ, để lại hậu quả không nhỏ.
Đối với những người nào hít phải cái bụi mịn đó trong một thời gian dài.
Vậy thì ở đây thì rất mong hai vị khách mời sẽ chia sẻ thêm về những cái tác hại.
Mà bụi mịn sẽ gây ra cho cơ thể người và sức khỏe của con người.
Xin được mời Phó Giáo sư Tuấn Cảnh ạ. Vâng.
Như tôi đã đề cập đến thì khi chúng ta hít thở không khí vào.
Thì cái niêm mạc đường thở của chúng ta có tác dụng là ngăn cản bớt những cái tác nhân từ bên ngoài vào.
Tuy nhiên rằng đối với những cái bụi mịn thì người ta tính là cái đường kính của nó rất nhỏ.
Người ta tính từ.
10 nanomet.
Rồi đến 2,5 đến 1.
Và đến siêu mịn tức là 0,1 nanomet.
Thì nó rất nhỏ và cái tác dụng ngăn cản của cái niêm mạc đường thở.
Nó không có tác dụng ngăn cản từ phía ngoài được.
Và cái bụi mịn đấy nó sẽ đi vào trong phế nang của nó.
Lọt qua cái hàng rào của phế nang đó vào trong máu.
Và nó đi vào trong cơ thể, nó phát tán trong cơ thể.
Lúc đó khi mà đã vào qua cái hàng rào đó.
Thì cơ thể nó không có cái tác dụng để đào thải được những bụi mịn này nữa.
Nó cứ tích lũy dần, tích lũy dần trong cơ thể mình.
Và chính cái bụi mịn này nó đi vào trong tế bào.
Và theo như các nghiên cứu người ta nói là.
Nó có thể làm thay đổi cấu trúc của tế bào.
Cấu trúc ADN của tế bào.
Và nó gây ra một loạt các rối loạn bệnh lý.
Đặc biệt là bệnh lý về tim mạch, bệnh lý về hô hấp.
Và có thể gây ra những cái bệnh lý về ung thư.
Khi cái bụi mịn đó nó phát tác ra.
Và cái việc mà chúng ta hít phải bụi mịn ấy.
Nó không phải là tác dụng ngay.
Nó gây ra cái hậu quả ngay.
Mà nó cứ tích lũy từng dần dần một.
Và khi mà nó đã phát bệnh ra.
Thì nó lại rất khó khăn để cho chúng ta khắc phục cái hậu quả này.
Và gần như là chúng ta phải gánh chịu những cái hậu quả của cái bụi mịn này.
Vâng ạ. Với Phó Giáo sư Diệu Thúy thì sao?
Chúng ta cũng có thể thấy là trong khoảng thời gian trước đây thôi.
Cũng gần gần đây thôi.
Luôn luôn có những lời cảnh báo về cái hiện tượng bụi mịn trong không khí.
Và luôn đưa ra cho những người dân cách bảo vệ sức khỏe của mình.
Cái tác hại của bụi mịn gây lên sức khỏe không chỉ là người lớn và trẻ em như vậy.
Thì Phó giáo sư Diệu Thúy sẽ có những cái ý kiến như thế nào?
Vâng, thực ra thì vấn đề bụi mịn nó có rất là lâu rồi.
Nhưng có vẻ chúng ta gần đây mới quan tâm đến.
Bởi vì từ xưa đến nay chúng ta quan tâm đến không khí này, bụi bẩn này.
Chúng ta quan tâm đến bệnh nhiễm trùng, tức là vi khuẩn, virus nhiều hơn.
Nhưng mà chúng ta cũng thấy là rõ ràng là kinh tế phát triển.
Các bệnh lý nó biến đổi mô hình đi.
Ngày xưa mô hình bị nhiễm trùng ta dùng kháng sinh rất nhiều.
Nhưng bây giờ nó thấy những cái bệnh nó gọi là bệnh không lây nhiễm.
Ví dụ như là hít phải những cái thành phần như là bụi mịn này.
Rồi những các bệnh lý tim mạch, các bệnh lý về tiểu đường, các bệnh mãn tính tăng rất nhiều.
Và người ta quan tâm đến mô hình bệnh của chúng ta.
Bắt đầu giống mô hình bệnh tật các nước châu Âu.
Tại sao lại như thế?
Rõ ràng là chúng ta thấy là công nghiệp phát triển này.
Xe máy ô tô rất phát triển này.
Rồi là chúng ta thấy cháy ở nhà máy Rạng Đông.
Sau cái đợt đấy là rất nhiều bệnh nhân hen phế quản.
Vì sao? Vì bụi mịn nó thành ra là một cái thành phần cấu có hình, chúng ta không nhìn thấy bằng mắt thường nhưng nó là cái thành phần nó bay lơ lửng, nó gọi là thành phần rắn trong không khí, và nó khi hít vào đường thở ấy, thì.
Chúng ta không khả năng đẩy cái hệ thống lông dung đường thở, không khả năng đẩy nó ra.
Nó kích thích kích thích dần.
Và nói nhanh cảnh là nó theo thời gian.
Nó tích lũy dần và nó gây ra phản ứng dị ứng mẫn cảm.
Và lần sau mình chỉ cần hít một lượng rất nhỏ thôi.
Mình có thể phản ứng ngay lập tức.
Nó đầu tiên là bệnh lý tại chỗ là bệnh lý hô hấp.
Rồi bệnh lý toàn thân và bệnh lý tim mạch, bệnh lý ung thư.
Chẳng hạn như hít một khói thuốc lá mình hút ra.
Thì rất nhiều cái chất ô nhiễm được tạo ra.
Và những trong đó có phần bụi mịn nữa.
Và chúng ta gây một cái hậu quả là các bệnh lý mãn tính.
Nếu ngày xưa chủ yếu là viêm phổi, viêm phế quản phổi.
Thì bây giờ các bệnh hen phế quản.
Các bệnh dị ứng đường hô hấp càng ngày càng nhiều lên.
Các bệnh lý tim mạch càng ngày càng nhiều lên.
Và nếu bệnh nhiễm trùng thì cho điều trị dứt điểm.
Thì bệnh dị ứng gần như đi theo suốt cả cuộc đời.
Gánh nặng từ trẻ em cho đến người già suốt cả cuộc đời.
Gánh nặng về kinh tế, về y tế rất là nặng nề.
Vâng ạ. Vậy thì Tú Lệ.